Ngày 6 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC 67, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị liên tục phát hiện, tạm giữ hai xe ô tô vận chuyển số lượng lớn gỗ không có hóa đơn chứng từ.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 75 001 58 do tài xế Mai Diệp Linh sinh năm 1991.
Trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, điều khiển chở một số lượng lớn gỗ lim với 1,225 m ba.
Và xe ô tô mang biển kiểm soát 38C 567 chạy theo hướng Nam Bắc.
Đang vận chuyển một số lượng lớn gỗ chắc không có hóa đơn chứng từ.
Hiện phòng PC 67 Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Lập biên bản vi phạm và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.